Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sang ngày mai và ngày kia ở Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa rào rải rác, cục bộ có mưa to.
với nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Đến khoảng ngày mùng 9.
Thì một đợt không khí lạnh mạnh đầu mùa.
Có khả năng sẽ ảnh hưởng đến miền Bắc của nước ta.
Do đó khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh, nhiệt độ giảm khá mạnh.
Cao nhất chỉ còn ở mức là 25 hai mươi tám độ, trời lạnh.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Cũng có mưa rông rải rác.
Trong ngày mai và ngày kia.
Nhưng không có mưa to như là tại các tỉnh.
Thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Nhiệt độ hai ngày này không quá 33 độ.
Sau đó thì sang đến ngày mùng 9.
Khu vực này cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh đầu mùa.
Khiến cho mưa rông duy trì và nhiệt độ giảm mạnh.
Cao nhất chỉ còn ở mức là 25 hai mươi tám độ, trời lạnh.
Vùng núi có nơi trời rét về đêm và sáng.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong thời kỳ 3 ngày tới.
Hầu khắp các nơi.
Sẽ liên tục có mưa rào và rông.
Cường độ mưa khá hơn.
Tập trung về chiều tối và đêm.
Vì vậy người dân cần đề phòng với lốc xét.
Và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nền nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới.
Ở mức là 28 ba mươi 31 độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ giảm về mức là 26 hai mươi chín độ.
Trong ngày mùng 9.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì cũng có mưa rông trong những ngày tới.
Mưa lượng khá tập trung về chiều tối và đêm.
Kèm với đó là các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Nhiệt độ cao nhất ổn định.
Ở mức là 28 ba mươi 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Vẫn còn tiếp tục duy trì mưa rào và rông rải rác.
Mưa tập trung nhiều trong thời điểm.
Chiều tối và đêm, cục bộ có mưa to.
Vì vậy người dân cũng cần đề phòng.
Trong cơn rông là có khả năng xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh.
Ban ngày đôi lúc có nắng nhẹ gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất là 26 hai mươi 29 độ.
Thời tiết tại Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới phổ biến là.
Ngày có nắng, chiều tối và đêm.
Cục bộ có mưa to kèm các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Thời tiết mát mẻ với nhiệt độ cao nhất.
Chỉ ở mức là 29 đến 32 độ.